Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, chiều 30 tháng 10, bão Yutu đã vượt qua đảo Luzon, Philippines và đi vào Biển Đông, trở thành cơn bão số 7 năm.
Hồi 19 h tối ngày 30 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,9 độ Vĩ Bắc, 119 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 720 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, tức là 100 đến 135 km trên một giờ, giật cấp 14.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 19 h ngày 31 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 18,3 độ Vĩ Bắc, 116,9 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 530 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 đến 115 km.

đến mười chín giờ ngày một tháng mười một vị trí tâm bão mạnh cấp mười một tức là từ một trăm linh một trăm mười năm km
Vị trí tâm bão ở khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc, 116 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tức là từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 13.
Cấp độ rủi ro thiên tai ở khu vực Đông Bắc Biển Đông cấp 3.